Thưa quý vị, vậy là chúng ta đã bước sang năm mới Giáp Thìn 2024.
Tết đến, nhiều người chọn quây quần bên gia đình và người thân.
Nhưng cũng có không ít người tìm tới các địa điểm đông đúc, nhộn nhịp hơn.
Để tận hưởng trọn vẹn không khí háo hức của thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Trên khắp cả nước, hàng triệu người dân đã đổ ra đường đón giao thừa.
Và ngắm pháo hoa với tâm thế hứng khởi tươi vui.
Để đảm bảo cho thời khắc đón giao thừa được tuyệt đối an toàn.
Trong suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an đã tổ chức nhiều phương án.
Đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Các lực lượng như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và lực lượng công an các quận, phường, địa bàn được huy động 100% quân số.
Đến các khu vực diễn ra sự kiện, thiết lập nhiều lớp.
Phòng chống các tình huống đột xuất có thể xảy ra, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Từ thông tin tài khoản định danh điện tử.
Dựa theo thông tin của căn cước công dân gắn chip.
Công an tp Tây Ninh đã tìm được chủ sở hữu của một chiếc ví da chứa tiền.
Thẻ ATM và giấy tờ tùy thân của một người dân đánh rơi.
Vào đêm ngày 7 tháng 2, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt khu vực chợ Hoa Xuân.
Thành phố Tây Ninh, Thượng úy Lương Văn Nhật, Công an phường 1 thành phố Tây Ninh.
Phát hiện một chiếc ví da bị đánh rơi, bên trong có chứa tiền, thẻ ngân hàng.
Và các giấy tờ tùy thân.
Sau khi tra cứu thông tin tài khoản định danh điện tử.
Dựa theo thông tin của căn cước công dân gắn chip.
Công an xác định được chủ sở hữu của chiếc ví này.
Vào chiều ngày 9 tháng 2, Công an tp Tây Ninh đã tiến hành trao trả tài sản.
Cho nam thanh niên sinh năm 2006, chú thành phố Tây Ninh, là chủ nhân của chiếc ví bị thất lạc.
Thực hiện đề án 06 về chuyển đổi số quốc gia, Công an quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội, công ty VETC.
Và các đơn vị liên quan triển khai thu phí không dùng tiền mặt.
Tại các điểm trông giữ phương tiện, khu vực phủ Tây Hồ và chùa Trấn Quốc.
Từ ngày 9 tháng 2.
Cụ thể, với xe ô tô đã dán thẻ VETC sẽ thanh toán tự động qua ví VETC.
Với xe ô tô đã dán thẻ ePass sẽ thanh toán qua tài khoản ngân hàng.
Mã qr động.
Với xe ô tô chưa dán thẻ sẽ hỗ trợ dán thẻ VETC cho khách để thanh toán.
Với xe máy, tiến hành thu phí qua tài khoản ngân hàng.
Mã QR. Giá vé được niêm yết công khai tại bãi xe.
Tại Hà Nội, để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân đón Tết.
Lực lượng chức năng sẽ duy trì kiểm soát các vi phạm liên quan tới nồng độ cồn khi lái xe.
Tại quốc lộ 1A, quốc lộ 6, quốc lộ 2, lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát vi phạm nồng độ cồn.
Đảm bảo an toàn giao thông cho người dân chơi Tết.
Bên cạnh đó, các chốt kiểm soát nồng độ cồn cũng.
Sẽ được duy trì xuyên Tết tại các trục đường chính bất kể ngày đêm.
Việc tuần tra xử lý các vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Sẽ được lực lượng chức năng duy trì trước, trong và sau Tết.
Qua đó xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đã xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng.
Tước bằng lái xe 2 tháng đối với lái xe của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Tĩnh.
Khi tự ý lắp đèn, gắn còi ưu tiên.
Khi lưu thông trên đường. Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh cung cấp.
Quá trình sử dụng, tài xế này chở Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Tĩnh đi công tác.
Kết hợp qua sân bay Vinh, tỉnh Nghệ An đón con gái của vị chủ tịch này.
Cơ quan chức năng cũng đã tịch thu bộ còi, đèn ưu tiên về hành vi xe không được quyền ưu tiên.
Lắp đặt, sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Đồng thời có thông báo vi phạm gửi đến cơ quan công tác của lái xe này.
lần đầu tiên được tổ chức sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình công an nhân dân
thưa quý vị với những năm trước thì người dân và du khách của thủ đô sẽ tập trung
Viên truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, với những năm trước thì người dân và du khách của thủ đô sẽ tập trung tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm để thưởng thức màn bắn pháo hoa trong đêm giao thừa.
Thì năm nay tại khu vực Hồ Tây, lần đầu tiên Hà Nội tổ chức lễ hội ánh sáng.
Tại đây thì có rất đông người dân và du khách.
Lần đầu tiên trong đêm giao thừa, Hà Nội tổ chức lễ hội ánh sáng với chủ đề.
Một ngày kinh đô, ngàn năm lịch sử, được lấy cảm hứng từ chính nền văn hiến lâu đời của thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh Khuê Văn Các, Hoàng Thành Thăng Long, chùa Trấn Quốc, cầu Long Biên.
Nhà hát Hồ Gươm là một trong 9 biểu tượng của thủ đô xuất hiện trong lễ hội ánh sáng.
Nhà hát là công trình nghệ thuật sáng tạo của Việt Nam với tiêu chuẩn quốc tế và tầm nhìn tương lai.
Nhà hát Hồ Gươm tiếp nối hành trình từ thành phố vì hòa bình tới thành phố sáng tạo.
Kế thừa dòng chảy văn hóa, nghệ thuật trong lòng Hà Nội. Có thể thấy là đối với.
Khung hình ảnh của từ thời Lý Công Uẩn rời đô về Thăng Long và lập chiếu rời đô, cũng như là tất cả các hình ảnh của Thăng Long xưa.
Thì chúng tôi muốn xác định cái nhà hát Hồ Gươm là một hình ảnh vừa mang tính chất của thủ đô.
Nhưng lại vừa phong cách rất là hiện đại.
Vừa là nét văn hóa rất là phong phú.
Và đây chính là một cái đề tài, một cái hình ảnh rất là đẹp trong mỗi con mắt của mỗi người dân thủ đô.
Sau màn trình diễn ánh sáng, các cao điểm bắn pháo hoa tầm cao, khi đồng hồ điểm 0 giờ.
Cũng là lúc mà pháo hoa rực rỡ được bắn lên bầu trời.
Mỗi người đều lựa chọn cho mình một cách riêng để lưu lại khoảnh khắc này.
Người thì chụp ảnh, người thì cảm nhận bằng nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Tất cả chỉ mong lưu giữ khoảnh khắc thiêng liêng nhất trong một năm với những mong ước bình an.
toàn dân việt nam luôn luôn mạnh khỏe
Cả mọi người cũng như là toàn dân Việt Nam luôn luôn mạnh khỏe. Đối với bản thân em thì em mong ước công việc và học tập nó được viên mãn ạ.
Kế đến nữa là gia đình nhà em, đặc biệt là bố mẹ em thì sẽ thêm mạnh khỏe hơn ạ.
Trong thời khắc giao thừa thiêng liêng, ai nấy đều phấn khởi, vui mừng đón chào một năm mới.
Với những người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng vậy.
Họ đều tin tưởng, kỳ vọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong năm mới 2024.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 98 của Quốc hội.
Thưa quý vị, trong khoảnh khắc đón giao thừa thiêng liêng.
Mỗi người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ai nấy đều phấn khởi và vui mừng chào đón năm mới.
Tin tưởng kỳ vọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong năm 2025.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 98.
Khi những cánh pháo hoa rực rỡ xuất hiện.
Đó cũng là thời khắc chuyển giao của trời và đất.
Năm cũ qua đi với những thắng lợi của thành phố mang tên Bác trong phát triển kinh tế xã hội.
Năm mới đã đến với sự bình yên.
Giây phút này đây, ai cũng có một cảm xúc của riêng mình.
năm kỳ vọng và sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong năm hai nghìn hai mươi bốn

Mình cũng nghĩ mong rằng là khỏi chỉ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân trên cả nước chúng ta sẽ có một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe.
Đây là một cái bản sắc văn hóa mà không thể thiếu vào mỗi dịp Tết.
Làm cho người dân thành phố thêm yêu và tự hào hơn.
Trong dịp năm mới này thì đi trên con đường này.
Thì Phi Hùng lại nghĩ ra được rất là nhiều những cái điều tích cực.
Và cảm nhận được là năm mới sẽ là một năm.
Thử thách rất là nhiều.
Và trong những năm vừa qua thì vô cùng có rất là nhiều những cái khó khăn.
Làm trở ngại cho các doanh nghiệp cũng như là sự phát triển của bản thân.
Nhưng mà Hùng tin rằng là với năm nay chúng ta nhìn vào linh vật của con rồng.
Thì chúng ta lại càng có thêm động lực, càng có thêm niềm tin.
Và Hùng tin rằng là may mắn, hạnh phúc sẽ đến với những người nỗ lực, cố gắng hết mình.
Những chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ trong đêm giao thừa.
Cũng có những cảm xúc của riêng mình.
Nụ cười hạnh phúc của những người dân.
Tham gia lễ hội cũng chính là niềm vui của các anh.
Đã qua cái giờ bắn pháo hoa thì bản thân tôi thì cảm thấy rất là tự hào và vui mừng.
Vì đã bảo vệ thành công cái lễ hội bắn pháo hoa của thành phố.
Giúp cho người dân vui chơi thật là an toàn.
Giúp cho người dân thành phố có một cái Tết thật là ấm no và hạnh phúc.
Khoảnh khắc mùa xuân đã đến.
Nhưng nhiệm vụ của các chiến sĩ công an vẫn còn đó.
Các anh sẽ bước vào một năm mới với những sứ mệnh mà Đảng và nhân dân giao phó.
Để rồi sẽ tiếp tục chào đón một mùa xuân thắng lợi tiếp theo của đất nước.
Những mùa xuân bình yên.
Hòa với không khí chào đón năm mới.
Tối qua tại thành phố Đà Nẵng đã mang tới cho người dân và du khách.
Một đêm giao thừa ấn tượng với nhiều hoạt động đặc sắc.
Để mở đầu cho một năm mới thuận lợi, bình an và hạnh phúc. Màn pháo hoa rực rỡ màu sắc đã đánh dấu cho thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới 2023 đã khép lại. Trong giờ phút này, tất cả mọi người cùng chào đón năm mới 2024 trong ngập tràn niềm vui và hy vọng. Năm mới thì em mong muốn toàn thể gia đình của em được vui vẻ, hạnh phúc và chúc cho thành phố Đà Nẵng một năm mới thật là an vui, mọi người có một cái đời sống ấm no. Rất mong muốn là một năm mới được sức khỏe, được hạnh phúc, được vui tươi và được an khang thịnh vượng. Chúc mọi người năm mới hạnh phúc, vui vẻ và bình an. Người dân và du khách tại thành phố Đà Nẵng đã đón một đêm giao thừa ấn tượng bởi những màn trình diễn pháo hoa đặc sắc, bởi đêm nghệ thuật sôi động.